Năm nay do thời gian nghỉ lễ kéo dài và tình hình thời tiết nắng nóng trên diện rộng ở nhiều địa phương.
Nên lượng khách du lịch đến thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tăng cao so với cùng kỳ năm 2015.
Theo số liệu thống kê của ngành du lịch Lâm Đồng, lượng khách du lịch đến tham quan.
Nghỉ dưỡng tại Đà Lạt đạt khoảng trên 115.000 lượt, tăng 4,5% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 6.500 lượt khách, tăng 8,3.
Khách nội địa ước đạt 108.500 lượt khách, tăng 4,3% so với cùng kỳ năm 2018.
Khách qua lưu trú ước đạt khoảng 105.000 lượt khách.
Đa số lượng khách lưu trú tập trung đông từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4 năm 2019.